Sau hơn một năm đưa ra và phát triển nhóm sản phẩm nông nghiệp chủ lực.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có những kết quả bước đầu đáng ghi nhận.
Tuy nhiên, nhóm sản phẩm này chiếm tỷ trọng chưa cao.
Và chưa thực sự đáp ứng được nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 91 xã phường sản xuất rau.
Với diện tích canh tác gần 3.520 ha, khoảng 5.200 hộ sản xuất nông sản.
Nhưng tỷ trọng nhóm sản phẩm nông nghiệp chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Vẫn chưa cao và chưa đáp ứng được nhu cầu của thành phố.
Rau hiện mới sản xuất được gần 490.420 tấn, đáp ứng được 33,3% nhu cầu.
Cái nguyên nhân rất đơn giản là gì?
Đất diện tích nông nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh đang ngày càng giảm trong do quá trình đô thị hóa.
Cái việc thứ hai là xây dựng các nhà sơ chế.
Các nơi mà giúp cho người nông dân xây dựng trên những cái cơ sở.
Những nhà sơ chế, những nhà chế biến, nhà.
Vật tư nông nghiệp phục vụ cho cái sản phẩm nông nghiệp chủ lực này.
Thì còn nhiều chính sách càng phải tháo gỡ.
Cái vấn đề thứ ba là sản xuất nông nghiệp hiện nay trên địa bàn thành phố nhỏ lẻ và manh mún.
Việc công bố đưa ra tiêu chí cho nhóm sản phẩm nông nghiệp chủ lực mới được thành phố thực hiện hơn một năm.
Và đây mới chỉ là những số liệu ban đầu, tiềm năng để phát triển còn rất lớn.
Giải pháp mấu chốt là hệ thống phân phối cần sự minh bạch thông tin sản phẩm.
Và bảo đảm nguồn cung ổn định từ nhà sản xuất.
Đồng thời mở lớp tập huấn về giải pháp phát triển thị trường sản phẩm nông nghiệp chủ lực cho người sản xuất.
Tổ chức tập huấn này giống như là những cái buổi mà xin lỗi là chúng tôi nói là giống như cầm tay chỉ việc.
Để giúp cho người nông dân là hiểu rõ bản chất tại sao chúng ta phải làm như vậy.
Tại sao chúng ta phải nuôi cái sản phẩm đó, phải trồng cái sản phẩm đó?
Từng bước đưa người nông dân có nhận thức cao hơn nữa để tập trung vào sản phẩm chủ lực, liên kết sản xuất.
Đi vào phân phối vào đúng hệ thống theo tiêu chuẩn của nhà phân phối.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã phê duyệt đề án chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm trên địa bàn vùng nông thôn thành phố đến năm 2025.
6 sản phẩm nông nghiệp chủ lực đã được xác định và lựa chọn.
Bao gồm rau, hoa cây cảnh, bò sữa, heo, tôm nước lợ, cá cảnh.
Thành phố cũng sẽ thực hiện xã hội hóa xây dựng và đưa vào hoạt động hai điểm giới thiệu.
Và bán sản phẩm đặc trưng của địa phương.